Tâm Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, bảo vệ người tiêu dùng trong quá trình phát triển và hội nhập kinh tế được coi là trách nhiệm của toàn xã hội.
Và Việt Nam đang nỗ lực đẩy mạnh các cơ chế hợp tác quốc tế để có thể hoàn thiện công tác bảo vệ người tiêu dùng nội địa.
Vậy những cơ chế hợp tác quốc tế đó đã và đang được triển khai như thế nào?
Hãy cùng tìm hiểu qua câu chuyện về dự án Protect, dự án hợp tác giữa Đức và ASEAN về bảo vệ người tiêu dùng trong phần chính của chương trình.
Nhưng trước tiên, như thường lệ, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin đối ngoại đáng chú ý trong tuần qua.
Đã đạt được những bước phát triển toàn diện, ngày càng đi vào chiều sâu. Thủ tướng khẳng định Việt Nam cam kết kiến tạo môi trường đầu tư kinh doanh cởi mở, minh bạch.
Tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp các nước, trong đó có doanh nghiệp Hoa Kỳ hoạt động lâu dài, phát triển kinh doanh tại Việt Nam.
Trước đó, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã đón hội đàm với Ngoại trưởng Hoa Kỳ.
Ngày 22 tháng 10 tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương và Bộ Xây dựng đồng chủ trì tổ chức diễn đàn cấp cao về đô thị thông minh ASEAN 2020. Thủ tướng Nguyễn
Phúc đã dự và phát biểu ý kiến. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành cơ quan trung ương và đại diện các quốc gia thuộc ASEAN.
Diễn đàn thu hút sự quan tâm của hơn 500 đại biểu trong nước và quốc tế.
Phát biểu tại phiên toàn thể diễn đàn, Thủ tướng nhấn mạnh phát triển đô thị thông minh là một cuộc chơi lớn.
Trong đó cần có những người cùng chơi có tầm nhìn và tiềm lực, hướng tới mục tiêu nhân văn là cuộc sống hạnh phúc.
Sự phát triển toàn diện của con người, bảo vệ môi trường và thiết lập hệ sinh thái đô thị phát triển bền vững.
Việt Nam xác định phát triển đô thị thông minh, bền vững là một hướng đi có tính đột phá để góp phần nâng cao tính cạnh tranh quốc gia.
Phát triển đô thị thông minh phải gắn kết chặt chẽ với hạ tầng thông tin mạnh, xây dựng chính quyền điện tử.
Tiến tới chính quyền số trong cách mạng công nghiệp 4.0 và quá trình phát triển đô thị Việt Nam.
Tối ngày 21 tháng 10, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Liên Hợp Quốc.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao đã đánh giá cao vai trò của Liên Hợp Quốc.
Trung tâm điều phối hành động chung của các quốc gia và gắn kết các nỗ lực quốc tế, bảo đảm hòa bình và thúc đẩy phát triển bền vững.
Thay mặt ASEAN, Việt Nam đề nghị Liên Hợp Quốc hỗ trợ các sáng kiến của ASEAN ứng phó với COVID-19, phục hồi tổng thể.
Hội nghị nhất trí thông qua kế hoạch hành động ASEAN Liên Hợp Quốc giai đoạn 2021-2025, nhấn mạnh tầm quan trọng của hỗ trợ kỹ thuật, hợp tác đa ngành, đa lĩnh vực.
Chiều 28 tháng 10 tại Hà Nội, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN Cộng 3 lần thứ 11 diễn ra theo hình thức trực tuyến với sự tham gia của các bộ trưởng lao động.
Trưởng đoàn đại biểu các nước ASEAN và Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Tại hội nghị, các đại biểu cùng nhau trao đổi quan điểm về thúc đẩy tính cạnh tranh, sự kiên cường và linh hoạt của người lao động ASEAN trong tương lai việc làm.
Các đại biểu thống nhất tuyên bố chung tại hội nghị, cam kết thúc đẩy hợp tác chặt chẽ hơn nữa giữa các nước ASEAN Cộng 3 để nâng cao sự linh hoạt và kiên cường của lực lượng lao động, sẵn sàng đón nhận tương lai việc làm.

Của bối cảnh kinh tế xã hội cùng sự phát triển của công nghệ đã khiến những vấn đề mà.

để phù hợp với mối quan hệ thay đổi và phù hợp với mối quan hệ của người dùng
vì vậy đó là vấn đề đầu tiên của người dùng ở việt nam
Today. For the first question, can you share more about Protect, the recent cooperation project between ASEAN country and GIZ? The Consumer Protection Project in
việc thứ hai về quan hệ tài liệu về người dùng là
sự phát triển của một tổ chức doanh nghiệp doanh nghiệp để đối phó với mối quan hệ doanh nghiệp
Strategic Action Plan on consumer protection. We support regional dialogue and regional exchange.

Relevant due to the increasing economic integration.

Of COVID-19, the increases in online commerce.
So based on.
The project research.
What are main issues that Vietnamese consumers are
Facing? Consumers will always have.
Issues, right? And that's why we.
Need to protect them. Vietnam has.
Got a long tradition of protecting.
Consumers.
Starting with the ordinance.
On the protection of consumer interests since 1999. That's very
Very early as compared to many countries all over.
The world. And then in 2010, Vietnam.
Adopted a
On.
The protection of consumer.
Interest. However, after 10 years of implementation,
The law.
Shown some shortcoming and it need.
Be updated and upgraded to be.
Issue facing the consumers in Vietnam.
thân thật không có vấn đề

các cơ hội đang phát hiện rất nhiều lãng phí khi họ tìm hiểu về việc tìm hiểu trị sách trị
Consumer Protection Association will represent consumer.
chúng tôi đã giúp công ty asean và cơ hội tổ chức sách trị sách trị
phát triển một vấn đề tên là cơ hội công trình cho công ty trị sách trị sách trị
cơ hội này có mười năm vấn đề để các công ty truyền thông báo hoặc công ty truyền thông báo
tập trung vào công ty sách trị sẽ làm cho cơ hội sách trị
Protect consumers. The consumer in Vietnam suffer from severe lack of knowledge and skills to protect their own interests.
They are not very aware of where to go in case they.
hoặc cơ hội truyền thông báo đề cập nhật hoặc đăng ký sách trị
hôm nay người dùng internet để làm nhiều việc khác
Online shopping is getting more and more popular. Online shopping is only one of the new

Shopping is only one aspect. There are also issues about fake news, misleading advertisement, misleading indication.
trong cơ hội sách trị rất quan trọng là các công ty truyền thông báo

bằng cách giới thiệu thông tin đúng truyền thông báo về cơ hội sách trị
Toward the consumers. They are committed not to disturb consumers or to respect consumers' privacy. Or
hoặc lợi nhuận cho những sản phẩm không phù hợp
đến cuối cùng các cơ hội truyền thông báo dành cho cơ hội sách trị

đưa ra các quy luật và kế hoạch để giúp cơ hội truyền thông báo đầy lãng phí
và giúp các cơ hội truyền thông báo cho cơ hội sách trị
cho tất cả các dân dân ở asean

đó được thực hiện bằng phát triển các quy luật quan trọng
Consumer Protection, or the ACCP, put
giúp các dân dân nhận thông tin và hỗ trợ chúng để thực hiện quyền lực
tất cả những điều này sẽ làm cho cơ hội truyền thông báo không chỉ dễ dàng
nhưng cũng đơn giản cho các dân dân ở asean
các cơ hội truyền thông báo ở việt nam
như thế nào với các cơ hội truyền thông báo của các cơ hội asean khác
Vietnam in comparison with other ASEAN members?
Very difficult to make direct comparisons because the setup in the different
chúng tôi chủ yếu làm việc ở các nước
Vietnam, Cambodia, Laos and Myanmar.
To support the integration within ASEAN.
So say, the final summary index for Vietnam.
Was very much on the average for.
ASEAN region. So there is already quite
Some progress, but there's also still.
phải làm để giúp cơ hội truyền thông báo tốt hơn
Consumers.

State. And in Vietnam, we conducted survey with
Interviews with 1,200 Vietnamese consumers. So as
một hai trăm linh cơ hội truyền thông asean
Reason Vietnamese consumer are only average. So if you have a scale.
10, consumers in Vietnam would get only until.
vì vậy nếu các cơ hội truyền thông asean có tầm mười cơ hội truyền thông
Project have been launched in Vietnam for about a year.
Can you share more detail about
The positive result of the project.
nhưng cũng để hỗ trợ cơ hội truyền thông
The implementation of many regional initiatives. I mentioned about the ASEAN.
cơ hội truyền thông đã được tổ chức trong việt nam
Business.
bạn có thể chia sẻ thêm nhiều thông tin về
Website on consumer protection that ASEAN.
Consumers.org.
And when you go to that.
Website, you will see all information.
About the
Protection system around ASEAN. There is also a

Is a product alert system. That means.
In case in Vietnam, there's a faulty product.
The Consumer Protection in Vietnam would like to recall that.
Product or alert consumers not only in Vietnam.
But around the ASEAN region, about the
Product, then they can upload the information about.
That product onto that system, and everybody in ASEAN will know about.
trong tầng quốc gia việt nam
chúng tôi đã gần gần hợp tác với công nghiệp phòng chống dịch việt nam

And Consumer Protection Agency within the Ministry of.
đặc biệt chúng tôi đang trong trường hợp phòng chống dịch việt nam
trong việc thực hiện nhiều nghiên cứu
để dừng lại trường hợp phòng chống dịch việt nam
Prepare for the law.
Amendment, the Amendment of.
The law on consumer protection, which might have.
Happen next year?
vì vậy trong thời gian tới
Besides Protect, is there any other
Coming joint projects between.
German partners and Vietnam to further promote consumer rights here.
In the country? Well, the PROTECH project is the only
Project that focuses on.
Consumer protection. There are
Of course, a number of
để phát triển dịch vụ phòng chống dịch việt nam
Aspects of consumer.

Cross-sectoral.
về chống dịch vụ phòng chống dịch việt nam
A lot of the projects in the
Cultural.
Sector also work on.
Of food safety and.
cũng phát triển vụ phòng chống dịch vụ phòng chống dịch việt nam
That really.
công nghiệp phòng chống dịch việt nam
là cơ hội
phát triển chống dịch vụ phòng chống dịch việt nam
There's a possibility.
That there might be.
A country.
phát triển chống dịch vụ phòng chống dịch việt nam
Thank you.
And Miss Quế Anh.
For joining our interview today.
Câu chuyện hội nhập tuần này.
Gọi tắt là EVBC.
Đã vừa được chính thức ra mắt vào cuối tuần vừa qua.
Hội đồng được thành lập bởi sáng kiến.
Của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu.
Tại Việt Nam EuroCham.
EVBC là một cơ chế hợp tác.
Quy tụ các đại diện của cộng đồng doanh nghiệp châu Âu và Việt Nam.
Là nguồn chia sẻ thông tin hữu ích.
Và là nơi thảo luận về những thách thức chung.
Trong việc thực thi hiệp định EVFTA mang tính lịch sử.
Được VCCI và EuroCham thống nhất đưa ra.
Trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam.
Đã có hiệu lực vào ngày 1 tháng 8 năm 2015.
Đây là hiệp định thương mại tự do toàn diện và tham vọng nhất.
Từng được ký kết giữa EU và một quốc gia đang phát triển.
Và là hiệp định thứ hai EU ký kết với một quốc gia thành viên ASEAN.
Trong hội đồng đã thành lập 15 nhóm công tác cụ thể.
Tập trung vào những lĩnh vực tiềm năng nhất trong quan hệ hai bên.
Như dệt may, giày dép, thủy sản, đồ gỗ, công nghiệp hỗ trợ, du lịch.
Hội đồng này có những cái hoạt động rất là cơ bản.
Thứ nhất là một cái tiếng nói.
Với lại chính phủ Việt Nam và Ủy ban châu Âu, rồi Nghị viện châu Âu.
Những cái giải pháp về chính sách để tạo điều kiện thuận lợi.
Cho cái doanh nghiệp có thể hiện thực hóa cái hiệp định này.
Thứ hai là một cơ chế hỗ trợ nâng cao năng lực.
Các doanh nghiệp Việt Nam trong cái việc tiếp cận cái thị trường EU.
Sứ mệnh của Hội đồng Doanh nghiệp Việt Nam châu Âu EVBC.
Là xây dựng một cơ chế tham vấn song phương.
Đóng vai trò là một nền tảng nhằm tạo ra cơ hội.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam và EU.
Chủ tịch EuroCham cho rằng trong thập kỷ tới,
Evfta sẽ giúp thúc đẩy thương mại và đầu tư phát triển giữa Việt Nam.
Một trong những thị trường phát triển nhanh và hấp dẫn nhất trên thế giới.
Với EU, khối thương mại lớn nhất thế giới.
Đây là một cơ hội đôi bên cùng có lợi, nhưng EVFTA triển khai thành công.
Và đảm bảo các bên có thể phát huy mọi tiềm năng hay không.
Phụ thuộc rất lớn vào cộng đồng doanh nghiệp của cả hai bên.
EuroCham tự hào thành lập nên EVBC cùng với VCCI.
Và chúng tôi muốn tái khẳng định sự hợp tác chặt chẽ và hiệu quả.
Giữa EuroCham và VCCI khi mở ra chương mới.
Trong quan hệ thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và EU.
Đây cũng là một cái nền tảng để chúng ta tranh thủ cái sự ủng hộ.
Sự hợp tác của các doanh nghiệp châu Âu để nâng cao năng lực.
Cho các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Thì xin nói thêm là hội đồng này không chỉ là hội đồng của các doanh nghiệp lớn.
Mà còn là hội đồng nhằm mục tiêu chủ yếu hướng tới các doanh nghiệp vừa nhỏ và siêu nhỏ.
Làm sao cho các doanh nghiệp vừa nhỏ và siêu nhỏ của Việt Nam và EU.
Có thể đi trên con đường này.
Thì đó chính là cái mục tiêu cuối cùng chúng tôi hướng tới.
Evbc có cơ cấu tổ chức bao gồm 10 thành viên là các chuyên gia.
Lãnh đạo doanh nghiệp và hiệp hội ngành nghề của Việt Nam và EU.
Các nhóm làm việc của EVBC sẽ thu thập ý kiến doanh nghiệp về các khó khăn, vướng mắc.
Trong quá trình triển khai, bất cập về mặt thủ tục chính sách.
Từ đó sẽ hỗ trợ với các bộ, ngành và cơ quan liên quan hỗ trợ giải đáp cho doanh nghiệp.
Và đến đây thì thời lượng dành cho đối ngoại và hội nhập tuần này đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.